Tại thị trấn Vũng Liêm, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự chương trình Tết Sum Vầy, Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam Xuân Canh Tý 2020.
Tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương tỉnh Vĩnh Long cơ bản hoàn thành việc xóa nhà tạm, tranh tre dột nát cho các gia đình chính sách.
Thủ tướng mong muốn công nhân, người lao động tiếp tục cải tiến kỹ thuật, nâng cao tay nghề, áp dụng tiến bộ kỹ thuật mới, rèn luyện thể chất để nâng cao năng suất lao động.
Chỉ có năng suất cao, lao động có kỹ năng thì mới có thu nhập cao.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã trao tặng 100 ngôi nhà cho người nghèo tỉnh Vĩnh Long.
Trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng niệm cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung mẫu mực, nhà lãnh đạo kiệt xuất, học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt, nhà lãnh đạo xuất sắc, người con ưu tú của quê hương Vĩnh Long.